Một vụ vận chuyển số lượng lớn ma túy vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ.
Khi đang làm nhiệm vụ tại quốc lộ 4A đoạn qua địa phận xóm Nà Tục, xã Đức Xuân, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Tổ công tác công an huyện Thạch An phát hiện xe ô tô di chuyển theo hướng từ tỉnh Lạng Sơn đến tỉnh Cao Bằng có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã cho dừng xe để kiểm tra.
Lái xe là Phương Trần Cương, chú tại xóm Bản Dốc, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Khám xét trên xe, phát hiện 10 bánh chất bột màu trắng. Cương khai nhận toàn bộ số hàng này là heroin có khối lượng gần 3,5 kg.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Chu Văn Bắc.
Sinh năm 1958, trú tại tổ 11 phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng, nguyên chủ tịch kiêm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển và môi trường Cao Bằng về hành vi tham mô tài sản.
theo kết quả
Theo kết quả điều tra ban đầu, đối tượng Chu Văn Bắc đã lợi dụng chức vụ quyền hạn thực hiện kê khống số lượng công nhân để chi trả tiền lương rồi chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh đó, Chu Văn Bắc còn có nhiều hành vi vi phạm trong quá trình quản lý đầu tư xây dựng các công trình do công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển và môi trường Cao Bằng làm chủ đầu tư, gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can gồm chủ tịch, giám đốc và kế toán trưởng công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển và môi trường Cao Bằng về hành vi tham mô tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, ông Phạm Văn Điểu, giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư và Xây dựng thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ tiến hành khởi tố bị can, khám xét, tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Trước đó, ông Phạm Văn Điểu bị công an thành phố Tam Kỳ ra quyết định tạm giữ trong trường hợp khẩn cấp để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Do liên quan đến gói thầu dự án xây dựng bờ kè sinh thái Cẩm Kim giai đoạn 2 và các dự án khác được đầu tư bằng nguồn ngân sách nhà nước tại thành phố Hội An.
Việc khởi tố bắt giữ ông Phạm Văn Điểu liên quan đến vụ án vi phạm trong công tác đấu thầu gây thất thoát số tiền lớn ngân sách nhà nước tại Quảng Nam.
Trước đó, Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt nhiều đối tượng có liên quan để điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Đặng Đức Lâm.
Trú tại thôn Hùng Lãm 1, xã Hồng Thái, huyện Việt Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản số tiền hơn 3 tỷ đồng dưới hình thức trao đổi mua bán căn hộ trung cư, bất động sản.
Trước đó trong khoảng từ tháng 3 đến tháng 11 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang nhận được đơn tố cáo của một số người dân.
Tiến hành điều tra xác minh, xác định Đặng Đức Lâm là đối tượng không có năng lực tài chính để mua bán nhà, đất nhưng có am hiểu về lĩnh vực bất động sản.
Thông qua các trang mua bán nhà đất, đối tượng biết được nhu cầu của một số bị hại và tìm cách tiếp cận.
Bằng chiêu bài có nhu cầu mua bán căn hộ và có suất mua căn hộ giá ưu đãi, từ tháng 5 năm 2020 đến nay, đối tượng đã lừa nhiều công dân đặt tiền mua bất động sản rồi sau đó chiếm đoạt với tổng số tiền lên tới hơn 3 tỷ đồng.
Kính thưa quý vị, ngày 22 tháng 12, tổ công tác liên ngành 363 Công an quận Gò Vấp, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết tổ công tác vừa phát hiện và xử lý một trường hợp sử dụng xe gian.
Để di chuyển trên phố. Hiện tang vật cùng đối tượng đã được bàn giao cho công an phường 12 xử lý.
Vào đêm 21 tháng 12, trong quá trình thực hiện tuần tra kiểm soát phòng chống tội phạm và đảm bảo an ninh trật tự trên nhiều tuyến đường thuộc quận Gò Vấp, khi đến đường Quang Trung phường 8.
Tổ công tác liên ngành 363 công an quận Gò Vấp đã phát hiện một người đàn ông điều khiển xe máy chở thêm một người khác lưu thông trên đường có nhiều biểu hiện khả nghi.
Tổ truy đuổi đến đường Tân Sơn, phường 12 thì tiến hành chặn xe lại để kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra giấy tờ, lực lượng nghi ngờ đây là xe gian nên đã đưa về công an phường 12 làm việc.
Qua đấu tranh, người này khai tên Nguyễn Văn Hiển, sinh năm 1989, quê tỉnh Hải Dương, có tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Chiếc xe máy mang biển kiểm soát 59Z1 58686 được mua ở tiệm cầm đồ cùng giấy chứng nhận đăng ký xe với giá 26 triệu đồng từ hồi đầu năm 2021.
Sau khi kiểm tra thì chiếc xe máy gắn biển số 59Z1 58686 không hiển thị trên hệ thống, tiến hành tra số khung số máy thì hiện ra biển số khác.
Ngoài ra qua xác minh, giấy chứng nhận đăng ký xe cũng là giả.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, tạm giữ giấy chứng nhận đăng ký xe cùng phương tiện và bàn giao hai người cho công an phường 12 tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm vừa ban hành quyết định không khởi tố vụ án hình sự liên quan việc quyên góp từ thiện của nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh do không có dấu hiệu tội phạm.
Trước đó, nghệ sĩ Hoài Linh bị một số người gửi đơn tố cáo đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh, tố cáo về việc có hành vi chiếm đoạt hơn 13 tỷ đồng qua việc kêu gọi từ thiện các tỉnh miền Trung vào tháng 10 năm 2000.
Qua xác minh, cơ quan chức năng xác định tổng số tiền Hoài Linh quyên góp cho đồng bào miền Trung bị ảnh hưởng bởi lũ lụt năm 2020 là 15,4 tỷ đồng.
Trong đó Hoài Linh đã quyên góp bằng tiền cá nhân hơn 500 triệu đồng để chung tay cứu trợ đồng bào.
Sau khi nhận được quà cứu trợ, nhiều địa phương đã có thư cảm ơn Hoài Linh có đăng ký kết thúc đợt quyên góp.
Nhưng sau đó các nhà hảo tâm vẫn tiếp tục gửi tiền vào tài khoản của ông.
Do tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, Hoài Linh bị bệnh nên nghệ sĩ đã không thể đi miền Trung, dẫn đến chậm trễ việc giải ngân từ thiện.
Tuy nhiên sau đó, Hoài Linh đã ủy quyền cho người quen đi trao từ thiện ở miền Trung.
Từ đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho rằng không có dấu hiệu tội phạm nên không khởi tố vụ án.
Kính thưa quý vị, ngày 22 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai cho biết đơn vị đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Như Hảo sinh năm 1995, trú tại Đồng Nai.
Và Huỳnh Hoàng Nam, sinh năm 1989, ngụ tại tp Hcm để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 qua các biện pháp nghiệp vụ.
chiều ngày mười chín tháng mười hai
Lực lượng phối hợp trinh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa phối hợp với công an phường Tam Hiệp bắt quả tang Hảo và Nam.
Đang có hành vi mua bán chất ma túy tại khu phố 7, phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, thu giữ một gói hàng khay, 62 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hảo ở phường An Bình, thành phố Biên Hòa, cơ quan công an thu giữ thêm 42 viên ma túy tổng hợp, hai gói ma túy.
Công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ cho biết vừa bắt đối tượng trộm cắp tài sản với tổng giá trị là lên đến 130 triệu đồng xảy ra trên địa bàn xã Trường Long, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Theo hồ sơ vụ việc, ngày 20 tháng 12, bà Phạm Ngọc Bích, sinh năm 1978, ngụ ấp Trường Phú B, xã Trường Long, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ, đến công an xã Trường Long.
Trình báo về việc mất tài sản. Vào lúc 11 h ngày 20 tháng 12, bà Bích phát hiện tại nhà bị mất trộm số tiền 130 triệu đồng và.
2 triệu won, 2 triệu tiền Hàn Quốc. Số tiền này bà cất giữ trong tủ quần áo kế giường ngủ. Sau khi tiếp nhận tin báo, công an xã Trường Long khẩn trương.
Cử lực lượng xuống hiện trường điều tra xác minh, nắm tất cả thông tin ban đầu. Sau khi làm việc với những người có liên quan và sàng lọc đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Công an xã Trường Long tiến hành đấu tranh khai thác đối với đối tượng Dương Tường Nguyên, sinh năm 2004, ngụ ấp Trường Phú B, xã Trường Long, huyện Phong Điền.
Thành phố Cần Thơ về hành vi trộm cắp tài sản. Tại cơ quan công an, Nguyên thừa nhận hành vi trộm cắp của mình. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ cây cầu bắc qua sông Cái Đôi Vàm thuộc huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau bị sập trong thời gian hoàn thiện và tổ công tác do Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo thành lập.
Gồm lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải, Sở Xây dựng và các đơn vị liên quan đã đến huyện Phú Tân để kiểm định nguyên nhân sự cố lún trụ gây sập nhịp giữa của cầu.
Tại buổi kiểm tra thực tế, theo đánh giá của các thành viên trong đoàn, đây là sự cố nghiêm trọng khi một trụ cầu đã bị lún và một nhịp cầu giữa bị sập hoàn toàn.
Trong khi công trình đã hợp long, vì vậy cần phải có cơ sở khoa học để xác định nguyên nhân.
Bởi việc thi công là làm theo hồ sơ thiết kế, có giám sát chủ đầu tư kiểm tra từng công đoạn.
Nên không thể nhận định nguyên nhân sự cố vào lúc này.
Hiện chính quyền địa phương đã cắm biển cảnh báo nguy hiểm và rào chắn khu vực xung quanh cầu.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau Lâm Văn Bi cũng yêu cầu các đơn vị liên quan nhanh chóng vào cuộc xác minh nguyên nhân khiến cây cầu bị sập.
phó chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh cà mau lâm văn bi cũng yêu cầu các đơn vị liên quan nhanh chóng vào cuộc xác minh nguyên nhân khiến cây cầu bị sập
Cầu Cái Đôi Vàm có vốn đầu tư khoảng 54 tỷ đồng.
Trong lúc đang chờ hoàn thiện phần lan can thì khoảng 9 giờ ngày 21 tháng 12.
Người dân hai bờ sông Cái Đôi Vàm thấy một trụ chính cầu vượt sông bị lún dần.
Sau khi trụ này lún khoảng 4 mét, hai nhịp dẫn hai bên sập xuống sông, gây tắc nghẽn giao thông thủy.
Cầu này dài hơn 100 m, rộng 6,5 m.
Kính thưa quý vị, để giúp đỡ gần 1,5 triệu người dân khó khăn đã lập danh sách trong các đợt hỗ trợ.
Nhưng chưa nhận được tiền và chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định bổ sung 4.167 tỷ đồng.
Với lần bổ sung này, thành phố Thủ Đức và quận 12 cùng được cấp hơn 500 tỷ đồng.
Huyện Hóc Môn và quận Tân Phú cùng nhận hơn 300 tỷ đồng.
Một số địa phương khác đều được cấp hơn 200 tỷ đồng, gồm quận 7, quận 8, Gò Vấp, Bình Thạnh, Tân Bình.
Tổng số tiền này để bổ sung cho các gói.
6.000 tỷ đồng của chính phủ và ba gói riêng của thành phố hỗ trợ người dân bị Covid 19 tác động.
Ủy ban Nhân dân tp hcm yêu cầu các địa phương khẩn trương thực hiện và kết thúc hỗ trợ trước ngày 15 tháng 1 năm 2022.
Các trường hợp cần ưu tiên giúp đỡ là người đã được phê duyệt danh sách.
Nhưng chưa nhận tiền do bị cách ly điều trị bệnh trong thời điểm chi tiền.
Người đủ điều kiện nhận gói hỗ trợ ở ba đợt nhưng vì lý do dịch bệnh chưa được lập danh sách.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố, ở đợt dịch thứ tư.
Tp hcm đã triển khai nhiều gói hỗ trợ và đã chi hơn 12 tỷ đồng để giúp đỡ trên 8,8 triệu người.
Trong ba gói hỗ trợ thành phố triển khai, gói thứ ba quy mô lớn nhất với hơn 7,7 triệu người đã được duyệt danh sách.
Đến nay, hơn 6,2 triệu người, gần 81% đã nhận tiền, kinh phí trên 6.200 tỷ đồng và còn 1,5 triệu người khó khăn chưa được hỗ trợ.
Thưa quý vị, chiều ngày 21 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đã tạm giữ đối tượng Lại Thế Thăng, quê ở tỉnh Ninh Bình để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán tàng trữ thuốc lá lậu.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của Lại Thế Thăng tại khu phố 10 phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, công an thành phố Biên Hòa phát hiện Thăng đang tàng trữ 4.250 gói thuốc lá nhập lậu gồm thuốc Hero và Jet chứa trong các thùng cắt tông.
Bước đầu đối tượng Thăng khai nhận số thuốc lá trên đã mua của một đối tượng.
Không rõ lai lịch tại khu vực chợ Sặt thuộc phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa với giá 70 triệu đồng, sau đó về bỏ mối cho các quán tạp hóa để kiếm lời.
Công an tp Biên Hòa đã ra quyết định tạm giữ hình sự Thăng cùng toàn bộ số thuốc lá nói trên để tiếp tục điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật. Công an huyện Lộc Ninh, tỉnh.